Để hạn chế thấp nhất thiệt hại do bão số 5 có thể gây ra, hiện các địa phương trong tỉnh Quảng Nam đã huy động lực lượng, phương tiện khẩn trương triển khai công tác phòng chống trước khi bão số 5 đổ bộ. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Công tác chuẩn bị tại khu neo đậu tránh chú bão cho tàu cá An Hòa ở xã Tam Quang, huyện Núi Thành gần như đã hoàn tất. Em kéo filter luôn
Đối với các phương tiện đã vào bờ, các lực lượng chức năng tiến hành phân luồng neo đậu, ngư dân tiến hành chằng néo các tàu thuyền để tránh va đập.
Nhiều tàu thuyền ngư dân của các địa phương khác như tỉnh Bình Định, Quảng Ngãi cũng vào neo đậu để trú bão.
Thưa quý vị và các bạn, đến thời điểm hiện tại thì ngư dân Quảng Nam gần như đã hoàn tất khâu neo đậu tàu thuyền để tránh trú cơn bão số 5.
Việc chủ động sớm trong khâu chuẩn bị sẽ giúp ngư dân hạn chế thấp nhất thiệt hại do cơn bão gây ra trong trường hợp bão đổ bộ vào đất liền Quảng Nam.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam, tính đến chiều nay, địa phương có 318 tàu cá với gần 4.000 lao động đang hoạt động trên biển.
Hiện thuyền trưởng tất cả các tàu cá này đã nhận được các thông báo về diễn biến của bão và đang khẩn trương di chuyển ra khỏi vùng có ảnh hưởng.
Cùng với đó, công tác di rời.
Sơ tán người dân ra khỏi vùng nguy hiểm cũng đang được gấp rút triển khai. Chúng tôi đã chỉ đạo các địa phương cố gắng tuyên truyền thật là sâu rộng tới từng khu dân cư, làm sao đó để người dân nhận biết được cái cơn bão này là cơn bão rất lớn và phức tạp, tránh trường hợp chủ quan.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do cơn bão số 5 gây ra, tỉnh Quảng Nam đã yêu cầu các lực lượng cứu nạn cứu hộ duy trì lực lượng và phương tiện, sẵn sàng ứng phó khi có yêu cầu.
Các địa phương, đơn vị tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ, theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết để kịp thời chỉ đạo công tác ứng phó khắc phục.
Đồng thời, quán triệt nhân dân tuân thủ và thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống bão mà tỉnh Quảng Nam đã đề ra.